Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 2 tháng đối với đối tượng Phan Hữu Điệp Anh, 60 tuổi, ngụ phường 19 quận Bình Thạnh.
Để làm rõ về hành vi tung tin xuyên tạc công tác phòng chống dịch Covid-19 trên địa bàn.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra, từ tháng 5 năm 2021, Phan Hữu Điệp Anh đã đăng ký tài khoản Facebook.
Với tên Phan Anh Hữu thông qua số điện thoại di động của mình.
Bằng tài khoản này, đối tượng đã phát tán lên mạng xã hội và thông qua những hội nhóm trên mạng.
Thường xuyên đăng tải những bài viết, hình ảnh có nội dung chống phá đảng, chính quyền.
Gây hoang mang cho người dân thành phố, xâm phạm lợi ích của nhà nước, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Mới đây, đối tượng Điệp đã đăng tải clip hình ảnh một người tự thiêu kèm thông tin thất thiệt.
Là người này bức xúc vì cách thức chống dịch nên dẫn đến hành động tự thiêu.
Tại cơ quan công an, Phan Hữu Điệp Anh đã thừa nhận toàn bộ hành vi của mình.
Công an đang tiếp tục rà soát, xác minh, nhận diện nhiều tài khoản mạng xã hội.
Đã và đang tung tin sai sự thật, xuyên tạc về công tác phòng chống dịch Covid 19 để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Đề nghị người dân nâng cao tinh thần cảnh giác, không chia sẻ bình luận những thông tin chưa kiểm chứng sai sự thật.
Xuyên tạc về tình hình dịch Covid 19 khi chưa được các cơ quan chức năng xác nhận.